Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh cho biết đã bắt khẩn cấp Nguyễn Ngọc Hận, sinh năm 1978, trú tại khu phố 7, thị trấn Tân Biên, huyện Tân Biên về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 27 tháng 9 năm 2015, bà Lê Thị Thúy sinh năm 1966, trú tại khu phố 7 thị trấn Tân Biên, huyện Tân Biên, đến công an trình báo về việc mình bị mất trộm trên 60 chỉ vàng. Nhận được tin báo, cơ quan công an đã tiến hành điều tra xác minh và xác định kẻ trộm là Nguyễn Ngọc Hận nên đã tiến hành bắt giữ phục vụ điều tra. Qua khai thác, Hận khai nhận ở gần nhà với bà Thúy, lợi dụng sơ hở của bà nên đã lẻn vào nhà lấy trộm vàng, sau đó đem.